Được khai báo với cơ quan chức năng. Tiến hành kiểm tra khách sạn Vạn Xuân có địa chỉ tại số 262 Võ Nguyên Giáp thuộc địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố đã phát hiện 16 người quốc tịch Trung Quốc, trong đó 12 người xuất trình được giấy tờ hộ chiếu thị thực, số còn lại chưa xuất trình được.
Riêng có hai trường hợp mới nhập cảnh vào Việt Nam hôm 27 tháng 1.
Được biết, số khách trên phần lớn nhập cảnh vào Việt Nam theo diện du lịch.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục làm việc với khách sạn trên về việc không khai báo tạm trú cũng như là làm rõ.
Mục đích nhập cảnh của số khách nói trên.
Riêng hai người khách mới nhập cảnh hiện đã được cách ly y tế tại chỗ và theo dõi theo đúng quy trình phòng ngừa dịch bệnh.
Cũng liên quan đến công tác siết chặt quản lý các cơ sở kinh doanh lưu trú như là khách sạn, nhà nghỉ trong thời điểm này.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã chủ động nắm địa bàn, tăng cường lực lượng làm tốt công tác kiểm tra quản lý lưu trú.
Nhất là đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, ngăn ngừa không để dịch bệnh lây lan.
Trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Sơn La đã tăng cường công tác kiểm tra đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú như khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn.
Đa số các cơ sở được kiểm tra đã thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ động hướng dẫn để du khách tự phòng ngừa cho bản thân và ghi chép đầy đủ thông tin, địa điểm lưu trú tiếp theo của khách khi rời khỏi cơ sở của mình.
Khi chúng tôi nhận được thông tin là cái dịch.
Cúm virus corona thì chúng tôi đã triển khai đến toàn bộ khách sạn Sơn La.
Toàn bộ cán bộ công nhân viên là phải nghiêm chỉnh chấp hành tất cả các cái việc về phòng chống dịch bệnh.
Và chúng tôi cũng đã thực hiện tốt công tác về vệ sinh sạch sẽ toàn bộ khách sạn.
Để đảm bảo làm sao tốt nhất cho khách đến.

Và cũng như là khách đến tham quan đối với tỉnh Sơn La.
Cái đặc thù là trên địa bàn phường Quyết Thắng thì rất nhiều những cái cơ sở lưu trú, nhà nghỉ, khách sạn.
Thì chúng tôi đã cử cán bộ xuống tận từng cơ sở để tuyên truyền trong cái công tác phun phòng dịch.
Và hơn nữa rằng là chúng tôi cũng rà soát tại tất các cái điểm tổ bản trên địa bàn của phường.
Để kịp thời nắm bắt được những cái hộ gia đình mà có người thân vừa từ Trung Quốc về cũng như là từ vùng dịch.
Về đến và đi.
Để kịp thời báo cáo cho công an phường nắm.
Đến nay, 100% các cơ sở đã ký cam kết thực hiện.
Trong 2 ngày từ mùng 6 đến mùng 8 tháng 2 đã tiếp nhận thông tin của 1.449 lượt khách.
Trong đó có 87 khách nước ngoài đăng ký lưu trú trên địa bàn tỉnh.
Đối với phòng cảnh sát quản lý chính thì thực hiện chức năng nhiệm vụ ở tại trung tâm hành chính công của tỉnh.
Và công an các huyện, thành phố có bộ phận tiếp dân thì đã tăng cường công tác tuyên truyền.
và cũng phối hợp với các cơ sở lưu trú trên địa bàn tỉnh
Xã công an tỉnh là phun thuốc và vệ sinh nơi làm việc và phát khẩu trang y tế.
Đảm bảo đến người dân để nắm được cái nội dung phòng chống dịch.
Thời gian tới, Công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục phối hợp với các cấp, các ngành chức năng, địa phương.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống, khống chế dịch bệnh do virus corona gây ra.
Nhằm bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân và bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Tại công an phường Ba Hàng, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, công dân khi tới thực hiện.
Thủ tục hành chính đều được cán bộ chiến sĩ phát khẩu trang miễn phí.
Những chiếc khẩu trang này được mua bằng kinh phí xã hội hóa và tự nguyện đóng góp.
Của tập thể cán bộ công an phường nhằm chung tay góp sức phòng chống dịch trên địa bàn.
Em thấy ở các nơi như hiệu thuốc này, ở chợ này, người ta bán giá khẩu trang rất là đắt.
Nhưng hôm nay em lên đây.
Em thấy các cán bộ công an phát khẩu trang cho mọi người.
Em thấy các chú làm một việc rất là tốt và có ích cho xã hội.
Cũng trong thời gian này, Đoàn Thanh niên Công an thị xã Phổ Yên tổ chức tuyên truyền.
Về tình hình dịch bệnh và phát miễn phí 2.000 chiếc khẩu trang.
Tại phường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, thị xã Phổ Yên.
Và ngoài cái.

Việc phát khẩu trang miễn phí thì Đoàn Thanh niên Công an.
Thị xã chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền cho các em học sinh sinh viên.
Về việc không chia sẻ hay phát tán những cái thông tin sai sự thật.
Nhiễu loạn gây lo lắng hoang mang cho các phụ huynh học sinh cũng như là các em sinh viên.
Trước những diễn biến của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức triển khai các hoạt động phòng chống dịch theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền đến từng cán bộ chiến sĩ, công nhân viên công an.
Và các đối tượng do đơn vị quản lý hiểu biết về dịch bệnh do virus corona gây ra.
Từ đó có các biện pháp phòng chống.
Bệnh xá công an tỉnh, công an các địa phương tổ chức phun thuốc khử trùng.
Vệ sinh môi trường tại đơn vị, khu vực tiếp công dân và chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc.
Hóa chất, trang thiết bị y tế, nhân lực sẵn sàng đáp ứng công tác điều trị và phòng chống dịch.
Đơn vị chúng tôi đã triển khai phân công.
Cán bộ phối hợp với các đơn vị và công an các địa phương để mà bám sát địa bàn.
Rà soát, thống kê, lập danh sách, nắm chắc tình hình người nước ngoài.
Và số người đi học tập lao động ở Trung Quốc nhập cảnh về địa phương.
Báo cáo với cấp trên kịp thời phát hiện những trường hợp nghi nhiễm.
Hoặc là ở trung tâm vùng dịch Vũ Hán.
Hồ Bắc Trung Quốc về để tham mưu với các đơn vị địa phương có cái biện pháp phòng ngừa, ngăn ngừa phòng dịch.
Bên cạnh đó, các đơn vị nghiệp vụ ra soát trên mạng internet để ngăn chặn tin tức sai sự thật.
Và xử lý nghiêm các đối tượng tung tin giả, phối hợp phân luồng đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các chốt phun thuốc tiêu độc khử trùng phòng dịch tại các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh.
Kiểm soát việc vận chuyển mua bán các loại động vật vào địa phương.
Có các biện pháp ngăn ngừa dịch bệnh tại trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế đã chính thức ra mắt trang tin về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, gọi tắt là ncov.
Trên cổng thông tin điện tử Bộ Y tế có tên miền là ncov.moh.gov.vn.
Và app thông tin về dịch bệnh ncov có tên là Sức khỏe Việt Nam.
Trang tin và ứng dụng app Sức khỏe Việt Nam ra mắt nhằm giúp cho người dân nắm bắt tình hình dịch bệnh.
Và trang bị kiến thức phòng chống dịch bệnh thông qua các hướng dẫn.
Khuyến cáo từ cơ quan y tế có chuyên môn để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Việc ra mắt trang tin điện tử và app thông tin chính thức về dịch bệnh ncov.
Góp phần đem lại nguồn thông tin chính xác, tổng hợp, đa dạng và trợ giúp cho người dân.
Cũng như đội ngũ cán bộ y bác sĩ và nhân viên y tế trong ngành y tế.
Có thể chủ động ứng phó với các tình huống dịch bệnh ncov.
Đẩy lùi các trang thông tin giả mạo, những tin đồn tin giả không có cơ sở.
Gây hoang mang, lo lắng trong dư luận. Bản tin 113 online tiếp tục với các tin tức.
An ninh trật tự đáng chú ý khác. Chỉ sau 4 giờ đồng hồ tích cực vào cuộc truy xét, Công an phường Phước Long, các đội nghiệp vụ Công an thành phố Nha Trang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa đã truy bắt được nhóm hung thủ đã gây ra vụ án giết hai người xảy ra vào lúc rạng sáng ngày hôm nay tại địa chỉ số 56 đường Trường Sa, phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, Bùi Ngọc Tú, trú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Võ Trung Hiếu khi đang ngồi ăn nhậu.
Tại cửa hàng rửa xe có địa chỉ số 56 đường Trường Sa, phường Phước Long.
Lúc này Tú về nhà lấy dao rồi gọi điện cho anh mình là Bùi Ngọc Thanh.
Tới chỗ nhóm của Hiếu để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả làm Võ Trung Hiếu và Võ Trưởng Thuận tử vong.
Trên đường bỏ chạy, Thanh đã bị tổ tuần tra.
Của công an phường Phước Long bắt giữ.
Khẩn trương truy xét nhanh cho đến 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Các đội nghiệp vụ của công an thành phố Nha Trang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã đưa được Tú về trụ sở để làm việc.
Và tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Các thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các đồng chí.
tiểu phòng thế cương
tiểu phòng thế cương là một lệnh truy nã của truyền hình công an nhân dân
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau.
Tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại phường 7, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Kiên Nhẫn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lâm Hải Thương, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp 3 xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau cũng về tội giao cấu với người.
Từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.